Do ảnh hưởng của áp thấp từ cơn bão số 2, nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã xuất hiện mưa lớn trên diện rộng.
Khiến một số tuyến đường ác tách cục bộ và nước lũ ở các sông suối tăng cao.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Lào Cai, mưa lớn kéo dài tập trung tại các địa phương như xã Bảo Hà và thị trấn Phố Giàng.
Huyện Bảo Yên, thị trấn Mường Khương, huyện Mường Khương.
Bên cạnh đó, mưa lớn trong nhiều giờ khiến nước không kịp thoát đã gây ngập lụt, ách tắc giao thông cục bộ.
Tại một số tuyến đường trong khu vực thành phố Lào Cai.
Mưa lớn từ thượng nguồn cũng khiến nước trên các tuyến sông lớn qua địa bàn tỉnh như sông Hồng, sông Chảy bắt đầu dâng cao.
Dự kiến chiều tối nay lũ sẽ đạt mức báo động 2.
Dự báo trong thời gian tới, vùng áp thấp vẫn tồn tại và tiếp tục di chuyển chậm về hướng Tây.
Đi gần như song song với các tỉnh vùng núi biên giới phía Bắc.
Nên Lào Cai và các tỉnh vẫn tiếp tục xuất hiện mưa vừa và mưa to.
Vì vậy, người dân sinh sống hai bên vùng thấp ven sông cần đề phòng lũ dâng cao gây ngập úng nhà cửa, cây trồng, hoa màu các loại.
Không vận chuyển bè mảng, chèo thuyền vớt củi, vớt các vật trôi nổi trên sông khi lũ đang về để phòng ngừa mọi hiểm họa bất ngờ.
Các bến đò đưa khách qua sông phải bảo đảm an toàn cao.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến lũ trên sông để có biện pháp phòng tránh kịp thời.